Tỉnh Phú Yên vừa tạm ứng ngân sách 120 tỷ đồng để triển khai hỗ trợ khắc phục thiệt hại do hạn hán gây ra.
Đây là đợt hạn hán lịch sử gây thiệt hại nặng cho người dân trong năm 2019.
Từ tháng 1 đến tháng 9 năm 2019, hạn hán đã làm hơn 35.000 hectare cây trồng các loại của tỉnh Phú Yên bị ảnh hưởng nghiêm trọng.
Hơn 4.000 hectare rừng bị cháy và chết, gần 12.000 hộ dân thiếu nước sinh hoạt.
Trước mắt, tỉnh tạm ứng 120 tỷ đồng chi trả các khoản chi trong công tác chống hạn.
Cũng như hỗ trợ người dân có cây trồng bị thiệt hại.
Đối với khu vực miền núi, tỉnh hỗ trợ 80%, huyện 20%, các khu vực đồng bằng tỉnh hỗ trợ 70% và huyện 30%.
Ngoài việc khẩn trương hỗ trợ khắc phục hậu quả hạn hán năm 2019, tỉnh Phú Yên cũng đã đưa ra các biện pháp ứng phó với hạn hán.
Được dự báo có thể tiếp diễn gai gắt trong năm 2020.
Trong đó trước mắt tập trung xây dựng các bể chứa nước sinh hoạt ở các vùng khô hạn kéo dài.
Tránh tình trạng người dân thiếu nước sinh hoạt trên diện rộng như năm nay.